Thưa quý vị, Bắc Bộ và Trung Bộ hôm nay tuy nắng không gai gắt nhưng oi và nóng.
Tình trạng thời tiết này thì không chỉ khiến cơ thể luôn nhớp nháp mồ hôi mà còn rất dễ bị đau đầu.
Vâng, và nguyên tắc vàng để giảm đau đầu đó là quý vị hãy uống đủ nước.
Đối với những người bình thường thì khoảng từ 1,5 lít đến 2 lít.
Còn đối với những người hoạt động ngoài trời thì sẽ cần phải nhiều hơn.
Ngoài ra quý vị cần phải ngủ đủ giấc, đặc biệt là vào buổi trưa thì nên cố gắng chợp mắt để giảm căng thẳng cho hệ thần kinh.
Trong khi đó thì Tây Nguyên và Nam Bộ đã bắt đầu vào mùa mưa.
Tuy nhiên, những cơn mưa đầu mùa sẽ thường đi kèm với rông lốc và sấm sét có thể gây ra nhiều thiệt hại.
Quý vị hãy chuẩn bị sẵn sàng các phương án để bảo vệ cho nhà cửa và cây trồng.
Cũng như nhớ kỹ các nguyên tắc an toàn khi rông xét xảy ra.
Vâng, đó là một vài lưu ý về thời tiết.